Tại tỉnh Bình Phước, công an huyện biên giới Bù Đốp đang tạm giữ hai đối tượng là Ngô Viết Kinh Luân.
Còn gọi là Tâm, trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Phạm Thị Huế, trú tại huyện Bù Đốp.
Cùng chiếc xe tải và 130 kg pháo để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Trưa ngày 7 tháng 12 năm 2021, tổ công tác gồm Công an huyện Bù Đốp phối hợp với lực lượng quản lý thị trường tỉnh.
Và đồn biên phòng Phước Thiện tuần tra tại khu vực lô cao su thuộc ấp Tân Hưng, xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp.
Phát hiện xe ô tô tải do Luân điều khiển, trên xe còn có Phạm Thị Huế đi cùng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe tải chở 5 bao tải chứa 74 hộp hình lập phương có tổng trọng lượng là 130 kg.
Các đối tượng khai nhận là pháo nổ, số pháo trên là của Huế thuê Luân vận chuyển từ huyện Bù Đốp đi thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiêu thụ.
Hai xe ô tô tải.
Vận chuyển 700 bao tải không nhãn mác, bên trong chứa 42 tấn cà phê hạt không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tịnh Biên, khi đến khu vực ấp Phú Hiệp, xã An Phú, tổ liên ngành phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên tiến hành dừng xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Tiền Phương, trú tại huyện An Phú điều khiển để kiểm tra.
Tổ công tác đã phát hiện trên xe chở 350 bao tải không nhãn mác, bên trong có chứa 21 tấn hạt cà phê.
Khoảng 10 phút sau, cũng tại khu vực trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Trương Thúc Định, trú tại thành phố Châu Đốc, điều khiển chở 350 bao không nhãn mác, bên trong có chứa 21 tấn hạt cà phê.
Tại thời điểm kiểm tra, hai tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên. Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên để xử lý.